Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đưa vụ án trùm ma túy Tráng A Tàng.
Tức Tàng Canh Nam, sinh năm 1982, ở tiểu khu 70 thị trấn Nông Trường Mộc Châu, Mộc Châu, Sơn La.
Và đồng phạm ra tái xét xử sơ thẩm.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, phiên tòa bước vào phần xét hỏi.
Theo bản cáo trạng, đây là vụ án mua bán ma túy đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó Tàng Ken Nam là chủ mưu cầm đầu, các bị cáo chủ yếu là người thân trong gia đình.
Như bố đẻ, vợ, anh ruột, anh vợ, em nuôi, đã tổ chức hình thành đường dây mua bán trái phép ma túy.
Từ Lào qua Sơn La về Bắc Giang.
Bọn chúng hoạt động phạm tội trong một thời gian kéo dài, mua bán chót lọt với số lượng ma túy lớn.
Có nhiều bị cáo tham gia.
Kết quả điều tra đủ cơ sở kết luận.
Trong thời gian từ năm 2009 đến tháng 7 năm 2013.
Tàng Keng Nam cùng với đồng phạm đã thực hiện 13 hành vi mua bán trái phép 1.791 bánh heroin.
Thu lợi bất chính hơn 600.000 đô la Mỹ.
Tàng Ken Nam được xác định là đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án, trực tiếp điều hành mua bán trái phép chất ma túy.
Vợ của Tàng là Giàng Thị Xua biết chồng mua bán ma túy.
Nhưng đã giúp sức tích cực cho Tàng đi nhận tiền mua bán ma túy của Lương Thị Thảo.
Xua đã thực hiện hành vi mua bán 265 bánh heroin.
Lương Thị Thảo là đầu mối trực tiếp mua bán ma túy.
Của Tráng A Tàng rồi bán lại cho các đối tượng khác kiếm lời.
Trong vụ án này, Thảo đã thực hiện 12 hành vi mua bán ma túy với tổng cộng 1.526 bánh heroin.